Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa phát hiện bắt giữ một vụ sản xuất xăng giả quy mô lớn tại thành phố Vũng Tàu.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 72 lít xăng giả cùng dụng cụ pha chế.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 31 tháng 10, khi kiểm tra kho hàng tại số 7 trên 35 Phước Thắng.
Phường 12 thành phố Vũng Tàu, thuộc công ty xăng dầu 89.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện hơn 72.000 lít chất lỏng.
Có giá trị khoảng 600 triệu đồng không có giấy tờ hợp pháp.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã mua xăng kém chất lượng.
Rồi dùng hóa chất toluen và chất bột tạo màu để pha chế rồi bán đi các tỉnh.
Hiện tăng vật này đã bị thu giữ để phục vụ cho công tác điều tra.